Ngày 24 tháng 12, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với bà Phạm Thị Liên, ngụ tại xã Ninh Loan, huyện Đức Trọng.
Về hành vi tàng trữ trái phép động vật hoang dã quý hiếm là vọc trà vá chân đèn.
Đó vào ngày 14 tháng 10, Công an huyện Đức Trọng kiểm tra hành chính tại thôn Châu Phú, xã Ninh Loan.
Đã phát hiện hai cá thể động vật hoang dã trước sân nhà và 5 cá thể động vật hoang dã được cất giấu trong tủ đông dưới bếp.
Kết quả giám định, 7 cá thể động vật hoang dã này gồm 2 cá thể vọc trà vá chân đen và 5 cá thể khỉ đuôi lợn.
Đều thuộc danh mục loài cấp nguy cấp, quý hiếm nhóm 1B và nhóm 2B.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.